Một cháu bé mới sinh một ngày tuổi bị bỏ rơi bên đường đã được công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk phối hợp cứu sống.
Cháu bé giới tính nam, nặng khoảng 2 cân 6 được một người dân phát hiện bỏ rơi tại đường thôn 2 xã Ea Bốc.
Nhận được trình báo, công an xã Ea Bốc và công an huyện Chư Quynh đã nhanh chóng đến hiện trường phối hợp với hội phụ nữ, trạm y tế xã cùng người dân.
Sơ cứu và đưa bé đến trung tâm y tế để chăm sóc và theo dõi.
Một nhóm công nhân xuống vớt rác giảm ngập tại hệ thống cống trên đường Trần Văn Dầu, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Thì bị ngạt khí khiến cho 5 người thương vong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh đã sử dụng bình dưỡng khí, mặt nạ phòng độc xuống dưới cống đưa các nạn nhân lên.
Vụ việc đã khiến một công nhân tử vong, bốn người khác phải đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy để cấp cứu.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường của vụ việc.
Công an tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg kim loại.
Nghi là vàng từ Campuchia về Việt Nam qua khu vực khóm Long Bình, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
ngay sau khi xảy ra vụ việc có hai đối tượng sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba và hai nghìn một cùng chú huyện an phú tỉnh an giang ra đầu thu

Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Liên tục nhận thông tin về các vụ cướp giật tài sản diễn ra trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, Công an thành phố Đà Nẵng cùng các lực lượng phối hợp đã vào cuộc bắt giữ thành công đối tượng Phạm Đình Thắng gây ra hàng loạt vụ cướp trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, Thắng thừa nhận do không có việc làm lại nghiện ma túy nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản. Đối tượng nhắm đến phần lớn là những phụ nữ đi đường có nhiều sơ hở, đối tượng đã áp sát và cướp giật rồi tẩu thoát.
Thưa quý vị, Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 hàng năm là ngày lễ kỷ niệm quan trọng có ý nghĩa nhân văn sâu sắc. Đây là dịp toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta kính cẩn tưởng nhớ và tri ân các bậc cách mạng tiền bối, anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, anh dũng hy sinh, biết ơn các thương binh đã cống hiến một phần xương máu của mình trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước cũng như là trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 27 tháng 7 đã đi vào lịch sử đất nước.
Như là một dấu ấn nhắc nhở mọi người về truyền thống uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc Việt Nam.
Nhân dịp này, rất nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa đã được thực hiện, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân tri ân, chia sẻ động viên đối với người có công, gia đình chính sách.
Và tại tỉnh Hà Nam vào chiều tối qua, đoàn đại biểu Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ dâng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đền thờ các anh hùng liệt sĩ, đền thờ 10 cô gái Lam Hạ và nhà thờ tưởng niệm đồng chí Lương Khánh Thiện.
Tại phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý.
Trong không khí trang nghiêm xúc động, đoàn đã thành kính dâng hương dâng hoa tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại với sự nghiệp cách mạng của toàn Đảng, toàn dân tộc và các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu hy sinh vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Với lòng thành kính biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ, Đảng ủy lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Nguyện mãi khắc ghi lời dạy của Bác, tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước, kính trọng lễ phép với nhân dân, thi đua học tập rèn luyện nâng cao bản lĩnh chính trị, chuyên môn nghiệp vụ và đạo đức cách mạng, vượt qua mọi khó khăn thử thách, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.

đảng ủy lãnh đạo công an tỉnh hà nam cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ đảng ủy lãnh đạo công an tỉnh hà nam cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ thi đồ học tập rèn luyện nâng cao bản lĩnh chính trị quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được rào
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau mất mát to lớn này, sớm ổn định lại cuộc sống.
Cũng trong dịp này, đoàn đã đến thăm hỏi và động viên tặng quà hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh bị thương.
Thưa quý vị, chiến tranh đã lùi xa, có những người may mắn được trở về với gia đình, nhưng có những người vẫn nằm lại nơi chiến trường.
Trong số đó có hàng nghìn hài cốt liệt sĩ chưa được quy tập.
Thấu hiểu nỗi đau này, trong hơn 20 năm qua, có một người cựu chiến binh vẫn luôn canh cánh nỗi lòng, nguyện ước quy tập đồng đội về nơi yên nghỉ.
Ông đã không quản ngại khó khăn nhọc nhằn lên đường tìm kiếm và quy tập những ngôi mộ của đồng đội cũ về với quê nhà.
Đồng thời tích cực đi vận động xây dựng nhà tình nghĩa giúp các gia đình liệt sĩ.
Mời quý vị cùng gặp gỡ người cựu chiến binh đó trong An ninh ngày mới sáng nay. Sinh năm 1955, nhập ngũ tháng 4 năm 1974, vào trong Việt Nam lúc huấn luyện thì ở trung đoàn 12 của tỉnh đội Hà Tây. Khi mà vào Việt Nam ấy, thì được biên chế vào đại.
để sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi năm đồng hữu tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Những dòng nhật ký về mùa xuân năm 1975 khi anh em đồng đội còn ăn Tết cùng nhau được ông Cử viết vào ngày mùng 1 Tết.
Chẳng ai biết được, chỉ còn mùa xuân này là đất nước giải phóng, vậy mà đồng đội của ông lại hy sinh trong trận đánh cuối.